Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí Khăm Mạn Sủn Vi Lợt, Bộ trưởng Nội vụ Lào đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng đồng chí Khăm Mặn Sủn Phi Lật cùng đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Lào sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Nêu rõ hai nước Việt Nam và Lào luôn có tình cảm anh em gắn bó thân thiết, phát triển quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt, hợp tác sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Bộ trưởng Nội vụ Lào Khăm Mặn Sủn Phi Lật cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cho biết chuyến thăm này, theo chỉ đạo của Bộ Chính trị Lào, đồng chí và đoàn Bộ Nội vụ Lào sang để học tập, trao đổi kinh nghiệm của Việt Nam.
Về tổ chức bộ máy nhà nước, tinh giản bộ máy, nâng cao hiệu quả, năng lực đội ngũ cán bộ, công chức, kiện toàn bộ máy chính quyền địa phương.
Đồng chí mong muốn hai bộ nội vụ tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực liên quan mạnh mẽ, sâu rộng hơn nữa.
Đóng góp thiết thực vào quan hệ hữu nghị và hợp tác hai nước.
Nhất trí với các ý kiến của Bộ trưởng, Thủ tướng nêu rõ, Bộ Nội vụ Việt Nam có năng lực lớn về đào tạo với hệ thống trường lớp của Học viện Hành chính Quốc gia.
Hệ thống lưu trữ quốc gia. Do đó, Việt Nam sẵn sàng giúp đỡ, chia sẻ kinh nghiệm với phía Lào trong các lĩnh vực này.
Thủ tướng mong muốn hai bên tăng cường hợp tác, trao đổi các vấn đề về chính sách, bộ máy, con người để tìm ra hướng đi tốt nhất trong thực thi nhiệm vụ.
Hai bộ cũng cần bàn giải pháp tăng cường hợp tác đào tạo, chính phủ Việt Nam sẽ sẵn sàng ủng hộ và hỗ trợ việc này.
Thủ tướng tin tưởng hai bộ nội vụ sẽ tăng cường hợp tác chặt chẽ, đạt hiệu quả thiết thực, là hình mẫu tiêu biểu, mẫu mực trong tổng thể quan hệ hai nước.